Công an huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái vừa tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng, đồng thời tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phạm Đức Trương về tội giết người.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, vào trưa ngày 7 tháng 9 tại nhà Phạm Đức Trương, tại khu 4 thị trấn Thác Bà, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Khi uống rượu đã xảy ra mâu thuẫn giữa Trương với anh Hoàng Văn Tuấn, chú thôn Mạ, xã Vĩnh Kiên, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái, cùng một người bạn tên Quang dẫn đến xô xát.
Trương đã cầm con dao phát dài khoảng 1 mét và chém liên tiếp hai nhát vào đầu Tuấn, khiến anh Tuấn tử vong tại chỗ.
Nhận được tin báo, tổ công tác công an huyện Yên Bình đã tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Trương và tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.